Giải quyết một số lượng đáng kể việc làm cho lao động nông thôn. Tuy nhiên, với lối sản xuất như thế này thì những nguy hại mang lại là rất khó lường. Mỗi lúc mà khói gạch mà nó tràn vào cái trò và cô thì cảm thấy như là bế tắc về đường hô hấp, rất là khó chịu. Dân chúng tôi là người thiệt. Suốt ngày ốm đau, suốt ngày đi viện, đời tôi cũng bị suốt ngày đi viện. Gạch thì các vị nhìn thấy là nó độc hại nhất rồi. Quyết định số 1469 QĐ-TTg ngày 22 tháng 8 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương phải xây dựng và ban hành lộ trình.
Chấm dứt hoạt động của các loại lò sử dụng công nghệ lạc hậu như sau.
Các tỉnh đồng bằng, thành phố trực thuộc Trung ương, khu vực thị xã, thị tứ, khu vực gần khu dân cư.
Khu vực canh tác trồng lúa và hoa màu của các tỉnh còn lại.
Chậm nhất phải chấm dứt hoạt động vào trước năm 2016 với lò thủ công.
Thủ công cải tiến và chậm nhất vào trước năm 2018 với lò đứng liên tục.
Lò vòng sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Tùy theo điều kiện cụ thể, khuyến khích các địa phương chấm dứt hoạt động.
Đối với các lò vòng không sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Các cơ sở sản xuất nằm ở khu vực các xã thuộc huyện miền núi của các tỉnh.
Xây dựng lộ trình chấm dứt hoạt động chậm nhất hết năm 2017 với lò thủ công.
Thủ công cải tiến và chậm nhất vào năm 2020 với lò đứng liên tục.
Trên thực tế, chính quyền địa phương ở nhiều nơi đã ban hành quyết định xóa bỏ các lò gạch thủ công.
Hoặc chuyển đổi sang sản xuất bằng công nghệ mới hiện đại hơn, tránh gây ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, quá trình này rất khó khăn vì sự bất hợp tác của các chủ cơ sở.
Những lò gạch thủ công tại huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang vẫn ngày đêm hoạt động.
Và sự bất hợp tác của chủ cơ sở trong việc thay đổi hình thức sản xuất thô sơ lạc hậu.
Chuyển đổi sang cái lò gạch ống khói thì phải.
Nếu dụng một nhà thì không có khả năng làm được.
Chúng tôi cũng đã có những hội nghị để mời các chủ lò gạch ra ngoài ủy ban xã.
Và cái hướng là sẽ phải chuyển sang cái công nghệ mới.
Hoặc là chuyển sang cái gạch ép không nung để thân thiện với môi trường.
Chúng tôi muốn chuyển sang cái gạch ép không nung để giữ được cái làng nghề.
72 giữ được coi như thế là cái.
nên hiện nay chúng tôi nếu ở khu vực đấy mà không chuyển sang làng nghề

Nếu không chuyển sang cái làng nghề thì chúng tôi cũng rất lúng túng, chưa biết định hướng khu vực ấy làm cái gì.
Khi biết phóng viên có nhu cầu trao đổi.
Thì những người công nhân ở đây đều từ chối trả lời.
Thậm chí còn né tránh ống kính máy quay.
Lý do là vì họ sợ nếu nói ra điều gì làm phật ý các chủ lò gạch.
Thì sẽ phải mất việc làm, không còn cơ hội để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Và đây cũng là suy nghĩ chung của hầu hết các công nhân đang làm việc tại những cơ sở như thế này.
Mặc dù biết sẽ rất nguy hại cho sức khỏe của mình.
Nhưng dường như không ai muốn từ bỏ vì còn phải lo miếng cơm manh áo.
phần lớn người lao động làm việc là những người làm việc
Trong môi trường như thế này thường có hoàn cảnh khó khăn.
Nếu phải đặt lên bàn cân để chọn lựa giữa sức khỏe của bản thân.
Và trách nhiệm lo kinh tế gia đình.
Thì họ sẽ chẳng muốn để mất công việc.
Dù biết bệnh tật sẽ đến lúc nào không hay.
Nếu không thể chuyển đổi sang công nghệ sản xuất mới.
Để tránh làm ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Thì hãy dừng hẳn hoạt động của các lò gạch thủ công.
Chính quyền địa phương cần kiên quyết hơn trong việc xử lý vi phạm.
Người lao động nên ý thức tự bảo vệ sức khỏe của bản thân mình.
Gánh nặng mưu sinh có thể rất lớn.
Nhưng hãy tìm một công việc khác.
Vì cuộc sống còn dài, sức khỏe còn thì mới lo được cho gia đình.
Tiếp xúc thường xuyên với khói bụi, môi trường ô nhiễm.
Làm việc trong điều kiện như ở các lò gạch thủ công hay môi trường tương tự.
Thì người lao động sẽ khó tránh khỏi các bệnh nghề nghiệp.
Đặc biệt là bệnh bụi phổi.
Đây chính là căn bệnh khá nguy hiểm.
Nhưng phần lớn được phát hiện khi bệnh nhân đã ở giai đoạn muộn.
Làm thợ khoan đá hàng chục năm.
Anh Lò Văn Vịnh phải thường xuyên tiếp xúc với bụi bẩn.
Thời gian gần đây, anh phát hiện mình xuất hiện những triệu chứng ho nhiều.
Khó thở và thường xuyên bị sốt về chiều.
Gia đình đưa anh lên Hà Nội thăm khám.
Các bác sĩ đã kết luận anh mắc bệnh bụi phổi silic giai đoạn 2.
Bụi phổi là bệnh nghề nghiệp khá phổ biến.
Ở các công nhân lao động phải thường xuyên làm việc trong môi trường ô nhiễm.
Nhiều bụi bẩn.
Tuy nhiên, triệu chứng của căn bệnh này thường không rõ.

Lầm tưởng với những căn bệnh khác.
Nên phần lớn đều được phát hiện khi bệnh nhân đã ở giai đoạn muộn.
Hiểu biết về cái bệnh bụi phổi của người lao động.
Để điều trị thế nào thì người ta vẫn chưa hiểu biết lắm.
Cho nên hàng năm cái tỷ lệ vào đây cũng khoảng độ 200 300 thôi.
Đến khi đã giai đoạn 3 không làm gì được.
Chỉ ngồi nhà, ngồi cũng khó thở.
Mà bước mấy bước cũng khó thở.
Thế là không còn làm cái gì. Chúng tôi.
Và dần dần cho đến tử vong.
Chúng tôi gọi đây là tử.
Chết đuối cạn.
Là bệnh nhân khó thở, không thể thở được.
Phổi xơ hóa toàn bộ.
Và nếu mà người ta mất mổ tử thi.
Thì cắt cái phổi nó xơ hóa toàn bộ.
Kêu ken két ở dưới da.
Diễn tiến bệnh bụi phổi silic thường âm thầm.
Từ từ và kéo dài nhiều năm.
Không thể hồi phục được.
Bệnh không có thuốc đặc thù.
Chỉ có thể chữa trị triệu chứng.
Giúp bệnh nhân bớt khó thở, bớt ho, nhiễm trùng.
Về lâu dài.
Khi bệnh nhân bị suy.
Hô hấp nặng, phải hỗ trợ thở oxy.
Các biến chứng dễ mắc.
Của bệnh bụi phổi như.
Dễ bị bệnh lao, viêm phổi, giãn phế quản.
Viêm phế quản, viêm mủ màng phổi.
Tràn khí màng phổi.
Khí thủng phổi, tim giãn nở.
Tim đập nhanh, suy tim.
Tổn thương mạch vành.
Người lao động cần tự ý thức.
Bảo vệ sức khỏe của mình.
Thường xuyên đi kiểm tra, khám sức khỏe định kỳ.
Để kịp thời phát hiện sớm.
Các căn bệnh mà mình mắc phải. Thời lượng của Sống Khỏe đến đây cũng xin được.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.